Tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Bộ Tài nguyên và Môi trường, Trung tâm Truyền thông Tài nguyên và Môi trường đã tổ chức hội thảo tập huấn nhằm tăng cường năng lực kỹ năng truyền thông, bảo vệ môi trường biển cho đội ngũ phóng viên báo chí và tuyên truyền viên tại các tỉnh thành phố ven biển trên cả nước.
Tại hội nghị, các đội ngũ phóng viên báo chí và tuyên truyền viên được nghe các nhà khoa học, nhà nghiên cứu trình bày về các quan điểm, nhận thức, chính sách, pháp luật và thực tiễn. Mục đích của chương trình là cung cấp thông tin về thực trạng môi trường biển và tác động của biến đổi khí hậu, biến đổi đại dương ở Việt Nam gần đây. Cung cấp thông tin cơ bản về các quy định của luật pháp trong bảo vệ môi trường biển.
Các giải pháp ứng phó với tác động của biến đổi khí hậu và nước biển dâng. Từ đó giúp các phóng viên và tuyên truyền viên có thêm kỹ năng tuyên truyền phổ biến pháp luật, kỹ năng thu thập, xử lý thông tin để viết tin bài, đăng tải trên các phương tiện thông tin đại chúng.